Quý vị và các bạn đang theo dõi những thông tin cập nhật mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh YouTube của Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị và các bạn, cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh đã nhận định số ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh dao động trong khoảng 40 ca trên một ngày.
Trong đó, thành phố Thủ Đức, quận Gò Vấp, Tân Bình, 12 và huyện Bình Chánh là các địa phương có số ca tử vong cao nhất trong 3 ngày qua.
Chi tiết ra sao? Mời quý vị cùng theo dõi.
Vào sáng ngày 13 tháng 11, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm đã tổ chức họp giao ban trực tuyến với các quận huyện và thành phố Thủ Đức về tình hình dịch bệnh diễn ra trên địa bàn.
Tại điểm cầu UBND thành phố, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên, Phó Chủ tịch UBND thành phố Dương Anh Đức chủ trì cuộc họp.
Thông tin về tình hình dịch, Giám đốc Sở Y tế Tăng Chí Thượng cho biết, trong 7 ngày vừa qua, một số địa phương trên địa bàn tp hcm có số F tăng cao.
Cụ thể là huyện Hóc Môn, Bình Chánh, quận Bình Tân, thành phố Thủ Đức, quận 12 và quận Gò Vấp.
Trong 3 ngày gần đây, huyện Bình Chánh và Hóc Môn là hai địa phương có nhiều ca nhiễm nhất.
Phân tích biểu đồ diễn biến ca bệnh COVID-19 tại các quận huyện, có thể thấy số F tại Bình Chánh có chiều hướng tăng và đang đi ngang trong thời gian gần đây.
Hóc Môn có giai đoạn đạt đỉnh cao và hiện tại có tín hiệu đi xuống.
Riêng quận Bình Tân và Gò Vấp vẫn đang ở mức cao và nằm ngang.
Các địa phương có số ca không cao nhưng có xu hướng tăng bao gồm quận 10 và huyện Nhà Bè.
Ông Thượng cho biết. Đối với tình hình thu dung, điều trị, Giám đốc Sở Y tế cho biết, tính từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 12 tháng 11, số F0 cách ly tại nhà có xu hướng tăng.
Các ca bệnh chuyển nặng cần nhập viện có xu hướng giảm và ở mức thấp.
Số trường hợp thở máy xâm lấn duy trì ở mức ổn định.
Các ca thở máy không xâm lấn và thở oxy có xu hướng giảm nhẹ.
Do đó, ông Thưởng kiến nghị ban chỉ đạo sớm triển khai lại các khu cách ly quận, huyện và có thêm bệnh viện giã chiến để sẵn sàng thôi dung điều trị F.
Về tình hình tử vong do Covid-19, ông Thượng cho biết số ca tử vong tại tp hcm giao động trong khoảng 40 ca một ngày.
Trong đó trường hợp tử vong trên 65 tuổi chiếm 52%, tử vong do covid mười chín kèm bệnh nền chiếm 85.
Quận Gò Vấp, huyện Bình Chánh, quận Tân Bình, quận 12 là các địa phương có số ca tử vong cao nhất trong 3 ngày qua.
Về các giải pháp, ông Thưởng cho biết tp hcm đã ra mắt đội đặc nhiệm kiểm dịch cùng tổ chuyên trách điều phối trạm y tế lưu động.
Phát hành tờ rơi những điều cần biết cho f cách ly tại nhà gửi đến các quận huyện, thống nhất với Hội Thầy Thuốc Trẻ Việt Nam.
Hội thầy thuốc trẻ thành phố kích hoạt lại mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Cùng với đó là đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố cơ chế chính sách củng cố, nâng cao năng lực tuyến y tế cơ sở.
Ngoài ra thì triển khai quy định giá dịch vụ xét nghiệm theo thông tư 16 2021 tt bit.
Đề xuất Ubnd tp về giá dịch vụ xét nghiệm không thuộc phạm vi thanh toán quỹ bảo hiểm y tế.
Có văn bản hướng dẫn cụ thể về việc quản lý, điều hành hoạt động của các bệnh viện giã chiến.
Và các đơn vị thu dung f đặt tại các khu công nghiệp trực thuộc Ubnd tp Thủ Đức và các quận huyện.
Tưởng rằng dịch bệnh sẽ tạm lắng, nhưng số liệu báo cáo trong khoảng chục ngày gần đây cho thấy.
Thành phố Hồ Chí Minh có thể bùng dịch bất.
Cứ lúc nào nếu người dân chủ quan lơ là và ngành y tế không chủ động kích hoạt hệ thống chống dịch vốn có.
Chủ tịch UBND tp Hcm Phan Văn Mãi trong cuộc trao đổi với báo chí bên lề kỳ họp Quốc hội vào sáng ngày 12 tháng.
Một lần nữa khuyến cáo người dân cần phải cẩn trọng, thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Ông nhìn nhận số ca mắc tăng và nói, thành phố Hồ Chí Minh đang đánh giá tình hình dịch hàng tuần.
Và nếu tới mức phải xiết lại thì phải siết.
Cùng nhận định này, lãnh đạo ngành y tế tp hcm cho biết.
Đã chuẩn bị các kịch bản, kể cả tình huống xấu nhất là khi ca mắc tăng, dịch bùng phát trở lại.
Nếu khả năng thôi dung điều trị vượt ngưỡng là giãn cách như trước đây.
Bác sĩ Đỗ Cao Vân Anh, Phó trưởng bộ môn nhiễm, trường Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch cho rằng.
Để ngăn bùng dịch đòi hỏi phải có sự chung tay của cộng đồng.
Người dân phải thực sự ý thức tuân thủ các biện pháp 5K một cách thuần thục, tự nhiên.
Chứ không phải thực hiện theo kiểu đối phó.
Tôi ghé chợ chứng kiến người dân chủ quan lắm, vẫn đứng tụm năm tụm bảy, tháo khẩu trang nói chuyện thoải mái.
Bác sĩ Vân Anh khẳng định. Trong khi đó, có hiện tượng cả nhân viên y tế và F đều không mặn mà sử dụng gói thuốc C.
Gói Monopiravir vốn là gói thuốc quan trọng giúp giảm tải lượng virus sau 5 ngày điều trị.
Giảm tỷ lệ lây nhiễm, nhập viện và tử vong.
Tại sao lại như thế?
Theo đại diện Sở Y tế tp hcm, các gói thuốc C đều được cấp phát cho các trung tâm y tế.
Chuyển xuống trạm y tế cấp phát cho f, nhưng một số nhân viên y tế đã không phát do ngại quản lý.
Thuốc kháng virus đặc hiệu và sử dụng phải có kiểm soát đặc biệt.
Chính điều này mà Sở Y tế tp hcm vừa qua đã thành lập 10 đoàn kiểm tra đôn đốc việc cấp phát gói thuốc C.
Về phía F, khi uống thuốc phải làm bản cam kết khai báo khi có triệu chứng, do đó cũng có tâm lý ngại uống.
Hiện tượng nhân viên y tế ngại phát, F ngại uống cũng chính là lý do khiến số ca mắc có nguy cơ trở nặng.
Từ khi thuốc được đưa vào.
Chương trình thử nghiệm cho đến khi được phê duyệt vào phác đồ điều trị.
Các em không sử dụng thuốc này chỉ có tốt lên, chưa ghi nhận có ai bị phản ứng phụ gì cả.
Đại diện Sở Y tế tp hcm khẳng định.
Trước số ca mắc và số ca tử vong gia tăng, ngoài việc triển khai các biện pháp chống dịch.
Lãnh đạo ngành y tế đã chỉ đạo các bộ phận tập trung phân tích số ca tử vong trong ngày.
Phân tích sơ bộ cho thấy đa số ca tử vong do bệnh lý nền, cao tuổi, chưa tiêm vaccine chiếm trên 90%.
Có một số bệnh nhân đã tiêm đủ hai mũi vaccine nhưng vẫn tử vong do tuổi quá cao và mang cùng lúc nhiều bệnh nền.
Những bệnh nhân này chủ yếu tử vong do bệnh lý nền.
Mắc covid mười chín chỉ là tác nhân khiến bệnh lý trở nặng thêm, đại diện Sở Y tế tp hcm cho biết.
Một nguyên nhân khiến các f tử vong là do không biết mình bị mắc covid mười chín.
Đến khi trở nặng chuyển bệnh viện mới biết, lúc ấy mọi can thiệp hầu như đã quá muộn.
Ngoài ra, có hiện tượng nhiều người cao tuổi mắc covid mười chín khi nhập viện khai thác mới biết các cụ không chịu.
Tiêm vaccine, dù trước đó địa phương, gia đình đã nhiều lần năn nỉ.
Trước đó, trong chương trình Dân hỏi thành phố trả lời về số ca mắc COVID-19 tăng.
Với tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm.
Lý giải về việc số ca mắc covid mười chín tăng, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu cho rằng.
Vào thời điểm tháng 5 và tháng 6, khi số ca mắc covid mười chín tăng nhanh chóng.
Thành phố bắt buộc phải áp dụng lệnh giãn cách liên tục trong nhiều tháng.
Chỉ trong tháng 7, thành phố lập liên tiếp 16 bệnh viện giã chiến.
Để thôi dung và điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Từ tháng 10, độ phủ rộng vaccine ngừa covid mười chín cao.
Việc mở cửa trở lại có số ca mắc covid mười chín tăng là điều tất yếu.
Nhưng thực tế sự chủ quan của người dân hiện tại tiềm ẩn nhiều nguy cơ bùng phát dịch trở lại.
Với biến chủng Delta, việc mở cửa trở lại chúng ta phải thích ứng linh hoạt.
Sống chung với virus chứ không sống chung với dịch lây lan nhanh.
Nếu người dân chủ quan đi lại không tuân thủ 5K để dịch quay trở lại.
Thì cực kỳ nguy hiểm. Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu nhận định.
Về số ca tử vong những ngày qua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ yếu rơi vào những người trên 65 tuổi có bệnh lý nền và chưa được tiêm vaccine ngừa covid mười chín trước đó.
Để hạn chế khả năng tử vong cho bệnh nhân điều trị tại bệnh viện.
Khi bệnh nhân có đủ sức khỏe mà chưa được tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Bệnh viện giã chiến số 16 sẽ tiêm vaccine ngừa covid mười chín cho bệnh nhân.
Nếu có người chăm nuôi đi kèm cũng được hỗ trợ tiêm.
Trước những thông tin chia sẻ trên, nhiều người dân thành phố bày tỏ lo ngại và đặt câu hỏi.
Thành phố đã có những kế hoạch gì để đối phó nếu dịch quay trở lại?
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu cho biết.
Tp hcm đã xây dựng bốn kịch bản phòng dịch covid mười chín theo từng cấp độ.
Mặc dù khi mở cửa trở lại, một số bệnh viện giã chiến như là ký túc xá.
Trường học được trả lại công năng ban đầu.
nhưng thành phố vẫn giữ lại bệnh viện giãi chiến số mười ba mười bốn mười sáu
Hoạt động phân thành 3 tầng, thu dung điều trị cho bệnh nhân từ nhẹ đến nặng.
Đồng thời các đội phản ứng nhanh, mô hình chăm sóc f tại nhà.
Mạng lưới thầy thuốc đồng hành đã được thành phố tái khởi động, sẵn sàng hỗ trợ người dân.
Tuy nhiên, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu vẫn chia sẻ thẳng thắn.
Chúng ta cố gắng đừng để ca bệnh tăng không kiểm soát được.
Bệnh viện không kiểm soát được, sẽ dễ dàng quay trở lại thời kỳ khó khăn trước kia là giãn cách trở lại.
Những thông tin về tình hình dịch COVID-19 sẽ luôn được chúng tôi cập nhật liên tục.
Trong các bản tin và tin tức thời sự trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.